Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào chiều nay, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 9.
Cung cấp thông tin về tình hình phát triển kinh tế xã hội qua 3 phần tư chặng đường của năm 2000.
Và giải đáp làm rõ các vấn đề dư luận xã hội và báo chí quan tâm.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông tin đến báo chí.
Về tiến độ điều tra những vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương theo dõi chỉ đạo.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, theo chức năng, nhiệm vụ, thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Bộ Công an đã tiếp tục tập trung lực lượng, khẩn trương điều tra.
Đảm bảo đúng tiến độ theo quy định của pháp luật. Xử lý một vụ thì cảnh tỉnh cả một vùng, cả một lĩnh vực và làm không ngừng.
cục lệnh sự đối với hai mươi một bị can tân hoàng minh là bảy bị can
Vụ Việt Á thì đã khởi tố.
Hoặc là áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với 28 bị can.
Cục Lãnh sự thì đối với 21 bị can, Tân Hoàng Minh thì là 7 bị can.
Và bộ vẫn sẽ tiếp tục mở rộng điều tra và trong cái thời gian tới thì tôi nghĩ là sẽ có những cái bước tiếp theo.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, vì đây đều là các vụ án kinh tế.
Cho nên bên cạnh việc điều tra quyết liệt không ngừng nghỉ.
Bộ Công an còn chú trọng điều tra nguồn tiền đi và đến của các trường hợp có liên quan.
Để khi khởi tố, nguồn tiền này được phong tỏa.

Nguồn tiền này cũng sẽ được phong tỏa, được kê biên.
Để đảm bảo cái nguồn tiền cho người dân hoặc là của nhà nước.
Ví dụ như là trong vụ Tân Hoàng Minh thì hiện nay cái số tài sản được kê biên phong tỏa là được 4.000 tỷ.
Hay là cái vụ bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đấy thì cái tài sản ước tính thiệt hại là 150 tỷ.
Thế nhưng mà cái số tài sản của các đối tượng bị phong tỏa kê biên lên tới khoảng 1.000.
Tỷ, tức là 1.000 trên.
Tỷ. Thì như vậy là cái tài sản của nhà nước sẽ được đảm bảo.
Thì đấy là một cái điểm rất là mới trong cái chỉ đạo.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã thông báo một số nội dung của phiên họp chính phủ thường kỳ.
Tháng 9 năm 2022 diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương triển khai đồng bộ hiệu quả chương trình phòng chống dịch COVID-19.
Đẩy mạnh việc tiêm vaccine, khắc phục nhanh bằng được tình trạng thiếu thuốc.
Trang thiết bị vật tư y tế.
Bên cạnh đó cần theo dõi, nắm sát tình hình, diễn biến thiên tai, bão lũ.
Không để bị động bất ngờ, hạn chế thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Hôm nay ngày 1 tháng 10, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã tổ chức hội thảo.
Câu lạc bộ Khoa học và Công nghệ các trường đại học kỹ thuật lần thứ 57 với chủ đề.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong giai đoạn hiện nay.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại hội thảo.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có vai trò, vị trí và tầm quan trọng đặc biệt.
Liên quan rất chặt chẽ đến quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Với vai trò chủ công, nòng cốt trong công tác này.
Bộ Công an đã và đang bố trí lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ở công an bốn cấp, bộ, tỉnh, huyện, xã để làm tốt công tác cơ bản về phòng cháy chữa cháy.
Xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy, ứng phó nhanh nhất, hiệu quả nhất về cháy nổ có thể xảy ra từ cơ sở.
Tại hội thảo quan trọng này, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an mong muốn.
Các nhà khoa học tiếp tục thảo luận, đề xuất, đóng góp những kinh nghiệm từ thực tiễn.
Góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong giai đoạn hiện nay. Cần đánh giá sâu sắc hơn nữa, toàn diện hơn nữa về những diễn biến của tình hình, về những tác động ảnh hưởng của những nguy cơ cháy nổ, thiên tai, thảm họa có thể xảy ra, đề xuất những kiến nghị, giải pháp mang tính khả thi, hiệu quả thiết thực. Đồng thời, nghiên cứu, đề xuất chỉnh lý bổ sung và xây dựng.
Các văn bản mới quy phạm pháp luật có liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phù hợp với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong tình hình mới hiện nay.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra và hướng dẫn.
Xác định phương châm 4 tại chỗ bao gồm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được.
Hai báo cáo khoa học của các tác giả là các chuyên gia đầu ngành, nhà quản lý trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua đó cũng đánh giá thực tế, trung bình mỗi năm cả nước xảy ra trên 3.400 vụ cháy, làm chết 85 người, bị thương 184 người.
Thiệt hại về tài sản trị giá gần 1.500 tỷ đồng.
Tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp, nhưng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Đã có những chuyển biến rõ nét trong chỉ đạo điều hành, thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, nâng cao hơn ý thức trách nhiệm và sự tuân thủ các quy định về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Của các cấp ủy Đảng, các cấp chính quyền, các cơ quan, tổ chức và toàn thể nhân dân.
Trong khuôn khổ hội thảo cũng đã diễn ra lễ ký kết hợp tác giữa các trường với Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Thống nhất triển khai các hoạt động hợp tác về đổi mới sáng tạo, chuyển giao, ứng dụng khoa học công nghệ.
Và khởi nghiệp trong các lĩnh vực đào tạo nghiên cứu.
Lãnh đạo các bộ ngành, nhà khoa học tham gia hội thảo.
Cũng đã theo dõi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phối hợp nhiều lực lượng.
Qua đó đánh giá cao mô hình đào tạo tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Chú trọng song hành giữa khoa học và thực tiễn.
Trang bị cho học viên các kỹ năng, năng lực ứng phó, xử lý sự cố tai nạn, cháy nổ.
Trên tinh thần quán triệt của lãnh đạo Bộ Công an là công tác đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện.
Cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ đặc thù trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
phải hết sức bài bản, khoa học, sát với yêu cầu thực tiễn.
Thậm chí phải dự báo và đi trước thực tiễn để làm tốt công tác phòng ngừa ngay từ cơ sở.
Đoàn thanh niên cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
phối hợp với Đoàn Thanh niên Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Vừa tổ chức hoạt động về nguồn và sinh hoạt chuyên đề.
Tại di tích lịch sử an toàn khu.
Huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Tại di tích lịch sử an toàn khu.
Cán bộ chiến sĩ, đoàn viên của hai tri đoàn.
Đã dâng hương tưởng nhớ trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và anh linh đồng chí Trần Đăng Ninh.
Chủ nhiệm đầu tiên của Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng.
Tiếp đó, tại buổi sinh hoạt chuyên đề.
Đoàn viên hai tri đoàn đã trình bày một số tham luận.
Về phát huy vai trò của đoàn viên thanh niên.
Trong công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Ngoài ra, đoàn thanh niên hai đơn vị đã trao 10 suất quà.
Cho 10 học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đây là lần đầu tiên đoàn thanh niên của hai đơn vị.
Tổ chức hoạt động phối hợp.
Và cũng là dịp để nhắc nhở đoàn viên thanh niên.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu, trao dồi kiến thức chuyên môn nghiệp vụ.
Tu dưỡng phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng.
Xứng đáng với kỳ vọng của toàn Đảng, toàn dân.
Đây cũng là hoạt động nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 74.
Năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng.
Ngày 16 tháng 10 năm 1948.
Ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Chuyển đổi số sẽ giúp người dân, doanh nghiệp.
Sử dụng các dịch vụ công thuận tiện hơn.
Tốn ít thời gian với chi phí còn thấp.
Còn quản lý nhà nước hiệu quả hơn.
Đó là mục tiêu trong xây dựng chính phủ điện tử.
Nay là chính phủ số, xã hội số.
Và bắt đầu từ ngày hôm nay.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ triển khai chương trình.
Đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Và ngay sau đây, biên tập viên Linh Chi.
Sẽ có phần trình bày cụ thể về nội dung này.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Còn gọi là đề án sáu.
Đây là đề án liên quan trực tiếp.
Đến những đột phá chiến lược.
Lợi ích của quốc gia, của người dân.
Và của doanh nghiệp.
Hãy hình dung trong một vài năm tới.
Chỉ với một chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Duy nhất như thế này.

Trở thành tấm thẻ toàn năng.
Chúng ta không cần thêm.
Bất kỳ một giấy tờ nào khác.
Khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Hay giao dịch dân sự.
Bởi đây cũng chính là thẻ bảo hiểm y tế.
Bằng lái xe, giấy phép lái xe.
Giấy phép hành nghề, xác nhận tiêm chủng.
Thẻ cán bộ, công chức, viên chức.
Rồi cũng chính tấm thẻ này.
Sẽ thay thế cho thẻ ATM.
Để rút tiền.
Cũng đồng nghĩa rằng chỉ cần ngồi ở nhà.
Người dân có thể thực hiện nhiều giao dịch công.
Như là thanh toán hóa đơn.
Điện, nước, đóng bảo hiểm xã hội.
Đề án 06 được khởi động.
Trên nền tảng thành công của hai dự án.
Rất quan trọng, được hoàn thành.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Đó là dự án xây dựng cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư.
Dự án sản xuất, cấp và.
Quản lý căn cước công dân.
Đây là một bước tiến trong tiến trình.
Đổi mới quản trị quốc gia.
Theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp.
Tạo nền tảng chuyển đổi số quốc gia.
Từng bước phát triển kinh tế số, xã hội số.
Và đề án 06 chính là bước triển khai.
Quan trọng để thực hiện sứ mệnh này.
Ngày 18 tháng 1, tại hội nghị triển khai.
Đề án, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Đây là nền tảng quan trọng để triển khai.
Các dịch vụ công trực tuyến phục vụ người dân.
Doanh nghiệp, thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Một là làm thay đổi cái phương thức.
Quản lý công dân từ thủ công.
Sử dụng giấy tờ sang hiện đại.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Quản lý toàn dân.
Thông qua mã định danh cá nhân.
Cái này là hết sức là quan trọng.
Cái thứ hai.
Là góp phần khắc phục tình trạng thiếu thống nhất.
Và nâng cao chất lượng hiệu quả.
Chính xác trong quản lý thông tin cơ bản.
Của công dân.
Giữa các bộ, ngành và địa phương.
Là tiết kiệm thời gian công sức.
Cơ sở vật chất trong xây dựng.
Và vận hành các cơ sở dữ liệu.
Rồi đóng góp vào tăng trưởng kinh tế.
Của đất nước.
Mục tiêu tổng quát của đề án 06.
Là ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Một cách linh hoạt, sáng tạo.
Phù hợp chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Bộ Công an thực hiện kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Với các bộ, ngành địa phương.
Trước hết là năm nhóm tiện ích cốt lõi.
Bao gồm giải quyết thủ tục hành chính.
Và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phát triển kinh tế xã hội, công dân số.
Hoàn thiện hệ sinh thái để kết nối, khai thác.
Làm giàu dữ liệu dân cư.
Phục vụ chỉ đạo, điều hành của lãnh đạo các cấp.
Phát huy vai trò nguồn tài nguyên số.
Quý báu về dân cư.
Đề án sẽ thúc đẩy chuyển đổi số.
Hình thành công dân số.
Hoàn chỉnh hệ sinh thái số.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước.
Để đảm bảo đúng tiến độ triển khai.
Đề án xác định 52 nhiệm vụ với các mốc thời gian.
Dự kiến năm 2022.
Nếu hoàn thành việc tái cấu trúc.
Tích hợp, chia sẻ dữ liệu dân cư.
Phục vụ định danh, xác thực.
Và giải quyết 25 thủ tục hành chính thiết yếu.
Sẽ giúp tiết kiệm được hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm. Một cái đề án về dữ liệu quốc gia về dân cư nó rất phù hợp cho chúng tôi và đáp ứng được những cái mà chúng tôi sẽ tiến hành cải cách, góp phần cho cái hệ thống thuế, ngành thuế trong cái việc thực hiện chính phủ điện tử, chính phủ số mà cái chia sẻ dữ liệu đáp ứng được.
quý báu về dân cư

địa án xác định năm mươi hai nhiệm vụ với các mốc thời gian
Có khối lượng công việc khổng lồ, không dễ thực hiện trong bối cảnh chúng ta chưa có nhiều kinh nghiệm.
Nhưng nhìn lại chặng đường nửa năm qua.
Từ khi triển khai đề án.
Có khá nhiều con số cho thấy bức tranh toàn cảnh.
Rất đáng ghi nhận.
Triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đã được cấp.
Trên 6,7 triệu hồ sơ tài khoản định danh điện tử.
Đã được thu nhận.
Hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư.
Chính thức được kết nối với 11 bộ.
Và 14 địa phương.
Hơn 50% số cơ sở y tế.
Dùng căn cước công dân trong khám chữa bệnh.
Hơn 93% trong số hơn.
1 triệu thí sinh.
Đăng ký tốt nghiệp trung học phổ thông thành công.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
hai mươi một trên hai mươi năm
Dịch vụ công thiết yếu trên môi trường điện tử.
Đã hoàn thành tích hợp.
Lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và hiện người dân, doanh nghiệp.
Đang được hưởng lợi từ dịch vụ công trực tuyến.
Không phải mang theo bảo hiểm y tế.
Giờ đây chỉ cần quét căn cước công dân gắn chip.
Chị Hữu đã đăng ký khám bảo hiểm y tế.
Tại bệnh viện này.
Hiện tại là căn cước cắt tích hợp.
Cả thẻ bảo hiểm y tế hết rồi.
Là đi khám chỉ cần mang căn cước là vẫn hưởng thẻ như bình thường.
Rất tiện cho bệnh nhân mình là không phải.
Lo bảo quản thẻ như trước.
Thẻ giấy rất là rách nát.
Với dịch vụ công mức độ ba, bốn.
Việc cấp hộ chiếu qua mạng hay phân cấp.
Đăng ký ô tô, xe máy về cấp huyện.
Cấp xã cũng đã được người dân đồng tình.
Ủng hộ, đánh giá cao.
Tôi thấy là rất là nhanh chóng và thuận tiện.
Và các đồng chí ở đây.
Rất là nhiệt tình hướng dẫn người dân.
Coi như là hoàn tất cái thủ tục là rất nhanh.
Trước thì tôi vẫn phải.
Mất thời gian đến nơi làm.
Thủ tục nhưng mà hiện tại thì.
Bây giờ tôi có thể làm trực tuyến.
Trực tuyến ở trên đây.
Và chúng tôi tự hào rằng là cái dịch vụ công mức độ 4.
Đã góp phần.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cũng như là giảm tải.
Lượng công dân đến nộp hồ sơ trực tiếp.
Tại các cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Cùng với người dân thì các doanh nghiệp.
Cũng được hưởng nhiều tiện ích từ dịch vụ công trực tuyến.
Các dịch vụ điện lực của tập đoàn.
Được thực hiện kết nối với.
Cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Giảm bớt lượng.
Giấy tờ và lưu trữ.
Khoảng hơn 20 triệu cái trang hồ sơ.
Cần phải lưu trữ, cho nên.
Sẽ rút ngắn được.
Quá trình thực hiện.
Các cái thao tác đối với cấp điện.
Cho người dân mới.
Hiện có hơn 3.000 dịch vụ công trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Trước mắt, Chính phủ quyết định.
Ưu tiên chọn 25 dịch vụ công trọng điểm thiết yếu.
Để phổ biến rộng tới người dân.
Hàng triệu người dân và doanh nghiệp.
Trên cả nước đang hưởng những lợi ích.
Từ dịch vụ công trực tuyến đem lại.
Thật phấn khởi khi nhìn thấy.
Những lợi ích thiết thực mà đề án 06.
Bước đầu mang lại cho người dân và doanh nghiệp.
Còn nói một cách đơn giản hơn.
Chỉ khi nào dịch vụ công trực tuyến.
Được người dân, doanh nghiệp sử dụng.
Dễ dàng, thuận tiện.
Thì khi đó mới có thể nói về thành công.
Của đề án 06 cũng như công cuộc.
Chuyển đổi số quốc gia.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay xin được dừng lại tại đây.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài.
Gây lũ lụt những ngày qua.
Đã làm 7 người chết.
Hàng chục nghìn ngôi nhà bị ngập.
Cụ thể, theo báo cáo.
Của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Tính từ 17 h ngày 1 tháng 10.
Mưa lũ đã khiến 7 người chết.
Tại Nghệ An, một.

Nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
Tại Nghệ An.
Về nông nghiệp khiến 2.407 hecta lúa, 9.028.

Và lâu năm bị ngập.
9.053 hectare thủy sản bị ảnh hưởng.
Về giao thông.
Có 29 vị trí bị ngập.
Điểm sạt lở trên các tuyến quốc lộ.
Và tỉnh lộ.
Về chăn nuôi khiến hơn 150.
Con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Về giáo dục.
Có 44 điểm trường bị ảnh hưởng.
Còn trong khi đó thì nhóm công nhân.
Đang kiểm tra các mấu nối kết cấu sàn.
Tại bệ trụ tháp phía bờ Vĩnh Long.
Của công trình cầu Mỹ Thuận 2.
Thì bất ngờ sàn này bị sập xuống.
Làm ba người bị rơi xuống sông.
Và một người đang mất tích.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Vĩnh Long.
Vẫn đang phối hợp cùng với chủ đầu tư.
Là ban quản lý dự án 7.
Và đơn vị thi công tổ chức phương tiện.
Tìm kiếm người đang mất tích.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 9.
Ba công nhân gồm hai thợ điện.
Và một gia công thép.
Là anh Trần Thanh Châu.
Trú tại huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Anh Hồ Sĩ Thanh.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Và anh Trần Quốc Vương.
Trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Làm việc tại trụ T16 cầu Mỹ Thuận 2.
Thì bất ngờ San tiếp cận vận thăng.
Bị sập làm cả ba người rơi xuống sông.
Trong đó hai công nhân đã được hỗ trợ.
Đưa lên bờ an toàn.
Còn anh Trần Thanh Châu hiện.
Đang mất tích. Là bơi đến khúc này này thì tàu cá hai bên với lại tàu điều tiết ra vớt được. Còn đồng chí Châu.
Lên mà lấy được phao là nước nó cuộn này, chìm luôn dưới. Sau lúc mà xảy ra sự việc là tất cả huy động khoảng hơn 10 chiếc tàu là đi tìm kiếm ngay buổi chiều hôm qua, đến tận đêm ngày hôm qua vẫn chưa tìm thấy. Đến 16 giờ ngày 1 tháng 10.
Các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực công tác tìm kiếm cứu nạn.
Khu vực dưới chân cầu Mỹ Thuận 2.
Nơi các công nhân đang thi công.
Có sức nước chảy mạnh và xiết.
Vì vậy công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Thời gian gần đây.
Thì nước vào mùa nước đổ.
Kết hợp với cơn bão Noru vừa rồi.
Nó rung lắc cái hệ thống cầu dẫn ấy.
Ảnh hưởng đến làm giảm yếu.
Hệ khung đỡ của cái sàn tiếp cận.
Và cái sự việc không may mắn.
Nó đã xảy ra ngày hôm qua.
Là đúng vào cái thời điểm nước chảy mạnh ấy.
Thì cầu dẫn rung lắc.
Và làm ảnh hưởng đến.
Nó sập mất cái phần sàn công tác.
Sau khi sự việc xảy ra.
Ban quản lý dự án 7.
Đã yêu cầu tư vấn các nhà thầu thi công.
Trên công trường, rà soát lại toàn bộ.
Các hạng mục công trình.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn lao động.
Hiện nay, công trường vẫn đang được tổ chức thi công bình thường.
Để tiến độ của dự án không bị gián đoạn.